Mà cho đến nay vẫn in sâu trong tâm trí của từng thành viên đại gia đình giáo sư Nguyễn Xiển.
Qua những lần gặp bác, mỗi người trong gia đình có thêm động lực để hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Và đó cũng là kỷ niệm đẹp và là nguồn cảm hứng mỗi khi nhớ đến Bác Hồ.
Đối với bố tôi thì ở trong gia đình là một người bố mà 9 đứa con.
Đều thương yêu và đều kính trọng bố.
Bởi vì bố tôi là một tấm gương điển hình cho cái ý chí vươn lên phấn đấu.
Để nắm lấy khoa học kỹ thuật phục vụ cho sự nghiệp chung.
Đối với bố tôi thì cái ấn tượng mà sâu sắc nhất đối với tôi.
Đấy là người coi như cái việc học khoa học kỹ thuật, nắm được khoa học kỹ thuật.
Để phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đấy là công tác cách mạng.
Những cái lúc như lúc này thì chúng tôi mới lại thấy được cái giá trị.
Về mặt tư cách của một con người như giáo sư Nguyễn Triệt.
Khi mà cả đất nước, cả dân tộc chúng ta đang có vào một cái công cuộc.
Chống tham nhũng rất lớn để xây dựng đất nước trong những năm tháng rất quan trọng này.
Thì tôi càng nghĩ lại càng rất tự hào về bố mình.
Gia đình có 5 người con trai.
Bố tôi đã phân công ngay, anh cả tôi đã đi bộ đội sớm.
Đã hy sinh ở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Anh thứ hai tôi cũng dân công tải đạn ở tận Na Rì, Bắc Kạn.
Là vùng khó khăn nhất đất nước.
Nhưng anh Luân dưới tôi cũng đi bộ đội đóng ở Hải Phòng và Quảng Ninh.
Còn tôi cũng đã mặc áo lính hai lần rồi.
Chỉ có em út thôi thì sức khỏe không bằng các anh.
Thì nhưng cũng được bố tôi giao nhiệm vụ liên tục.
Hát lót công tác ở những vùng xa.
Chứ không kiếm một cái chỗ gì để có lợi cho gia đình mình, cho con cái mình.
Thì tôi nghĩ rằng những tấm gương của bố tôi không chỉ là niềm tự hào của chúng tôi.
Mà niềm tự hào của giới trí thức Việt Nam.
Của những con người Việt Nam suốt đời theo Bác Hồ.
Mẹ tôi là một người phụ nữ Hà Nội gốc, công dung ngôn hạnh.
Đã là cái hậu phương vững chắc cho chồng trong những năm khó khăn vất vả kháng chiến.
Khi chồng đi công tác, một mình ở nhà nuôi đàn con nhỏ.
Tăng gia sản xuất và chăm lo cho các con.
Và các con đã lớn lên trong kháng chiến.
Sau này về Hà Nội thì đều được đi học và đều đã trưởng thành.
Tôi thì sinh ra thì trong hồi bé thì cũng đã được ở với ông.
Thế nhưng khi lớn lên đi làm thì cũng lúc đấy ông cũng mất rồi.
Thời gian ở với ông thì cũng không nhiều.
Thế nhưng mà cũng được nghe mọi người kể lại các câu chuyện về ông.
Và cũng đã được gặp ông từ nhỏ.
Đối với gia đình và đối với bản thân tôi.
Thì ông nội luôn là một cái tấm gương để tôi noi theo học tập.
Và tôi đặc biệt cảm phục ông về cái tinh thần học tập.
Tiếp thu khoa học kỹ thuật và hết lòng vì dân vì nước.
Đó là cái mà cho đến tận hiện nay, trong công việc hiện nay.
Thì tôi vẫn luôn luôn coi.
Đó là cái mục tiêu và cái mục đích phấn đấu của mình.
Trong thời kỳ cách mạng tháng 8.
Giáo sư Nguyễn Xiển rất tích cực tham gia các hoạt động chính trị xã hội.
Nhận trách nhiệm với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảm đương nhiệm vụ Chủ tịch Ủy ban Hành chính Bắc Bộ.
Tận tình với công tác chỉ đạo hàn đê chống lụt trong điều kiện đất nước đầy khó khăn.
Nắm giữ cương vị chính trị xã hội quan trọng.
Nhưng Nguyễn Xiển vẫn ham mê công tác nghiên cứu khoa học.
Đặc biệt là khoa học khí tượng.
Rời khỏi cương vị phụ trách đài khí tượng Phù Liễn, Kiến An, ngày 30 tháng 8 năm 1900.
Theo yêu cầu của chính phủ.
Nguyễn Xiển được cử làm giám đốc Nha khí tượng thủy văn Việt Nam.
Và từ đó, ông gắn bó lâu dài với ngành khí tượng nước nhà cho đến mãi sau này.
Ngay sau khi thành lập nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì Bác Hồ đã ký sắc lệnh thành lập ngành khí tượng thủy văn.
Và đã giao cho cụ Nguyễn Xiển làm cái người đứng đầu ngành từ năm 1945.
Và chúng ta thấy rằng là với cái đặc thù của ngành.
Đó là một ngành rất là phải khó khăn.
Với kiến thức tổng hợp từ toán, lý rồi khí tượng thủy văn.
Và phải gian khổ từ những ngày đầu tiên thành lập.
Ngay sau khi được giao nhiệm vụ.
Giáo sư Nguyễn Xiển đã có những đóng góp hết sức tích cực.
Đối với những hoạt động trong nước thì đã thiết lập mạng lưới trạm.
Đã có những nghiên cứu khoa học cơ bản đầu tiên về lĩnh vực khí tượng.
Từ những bản đồ phân vùng, những bản đồ phân vùng khí hậu, vân vân.
Đến ngày hôm nay đó vẫn là những cái sản phẩm nền tảng cho sự phát triển của ngành.
Nhà cách mạng, nhà khoa học Nguyễn Xiển.
Là người giám đốc đầu tiên.
Người tư lệnh đầu tiên của ngành khí tượng thủy văn.
Lúc đó còn gọi là nhà khí tượng thủy văn.
Chúng tôi hết sức tự hào về cái người giám đốc đầu tiên.
Người đã xây dựng và tạo ra cho ngành khí tượng thủy văn.
Có một cái sự lớn mạnh như hôm nay.
Và sự lớn mạnh hôm nay thì luôn luôn được kế thừa, phát triển.
Với những cái tấm gương như là nhà cách mạng, nhà khoa học Nguyễn Xiển.
Ngay trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp gian khổ.
Nguyễn Xiển vẫn say mê công tác khoa học giáo dục.
Từ năm 1947 đến năm một nghìn chín.
Ông hoàn thành hai công trình.
Toán học đại cương và cơ học thuần lý bằng tiếng Việt.
Hợp tác với các nhà khoa học nổi tiếng, giàu tâm huyết.
Như tiến sĩ toán học cơ bản và trường sư phạm cao cấp.
Là những trường đại học đầu tiên đào tạo nhiều cán bộ khoa học kỹ thuật.
Phục vụ cho sự nghiệp kháng chiến kiến quốc.
Giáo sư đã tạo ra được một cái hệ thống quản lý nhà nước trong lĩnh vực khí tượng văn.
Và đưa cái lĩnh vực khí tượng thủy văn vào phục vụ cuộc sống.
Và trên trường quốc tế thì giáo sư Nguyễn Xiển cũng đã tạo nên một cái vai trò vị thế của ngành rất lớn.
Từ việc Việt Nam chúng ta ngay sau khi thành lập đã chủ động tham gia các diễn đàn quốc tế và những tổ chức liên quan.
Giáo sư Nguyễn Xiển đã tạo ra những cái mối quan hệ song phương với các tổ chức thế giới như là Liên Xô.
Là Ba Lan, là Trung Quốc, vân vân để kêu gọi sự hỗ trợ không phải chỉ vì kỹ thuật mà vì tài chính.
Mà hơn nữa đó là sự hỗ trợ về sự ủng hộ về tinh thần chính trị đối với chủ quyền, sự phát triển của đất nước.
Giáo sư Nguyễn Xiển là một người hoạt động hết sức lỗi lạc, xuất sắc.
Trong rất nhiều cái lĩnh vực quan trọng, có những đóng góp hết sức quan trọng trong các lĩnh vực về chính trị.
Xã hội, giữ những vị trí quan trọng của Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Nhưng ông là người mà có thể nói cả cuộc đời đã dành cho ngành khí tượng thủy văn và vị trí đứng đầu lâu nhất.
Trải qua các thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước rất khó khăn thì đã đưa ngành khí tượng thủy văn từng bước phát triển.
Xây dựng cái đội ngũ.
Lực lượng cán bộ khí tượng thủy văn để đáp ứng cái yêu cầu trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng như là trong cái công cuộc xây dựng và phát triển đất nước hiện nay.
Giáo sư Nguyễn Xiển đã xa chúng ta hơn 20 năm.
Ông thật sự là một nhà khoa học chân chính, xứng đáng là một trong số rất ít người thực hiện đúng khẩu hiệu.
Sống, chiến đấu, học tập và lao động theo gương Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Là người được đảng tin dân mến.
Bạn bè nể trọng.
Với những đóng góp to lớn cho sự nghiệp khoa học nước nhà, góp phần cho sự nghiệp đấu tranh và bảo vệ Tổ quốc.
Giáo sư Nguyễn Xiển đã nhận được nhiều phần thưởng cao quý như Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh.
Giải thưởng Hồ Chí Minh, Huân chương hữu nghị giữa các dân tộc.
Tên của ông đã được đặt cho một con đường ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội và ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.